Thưa quý vị, Chính phủ đã đồng ý với phương án nghỉ Tết âm lịch theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo đó thì công chức viên chức sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán 2023 từ ngày 20 tháng 1 năm 2023.
Tức là ngày 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần, đến hết ngày 26 tháng 1 năm 2023.
Tức là ngày mùng 5 Tết Quý Mão, tổng cộng 7 ngày, bao gồm 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán và 2 ngày nghỉ bù là ngày nghỉ hàng tuần.
Theo quy định của Bộ Luật Lao động.
Lịch nghỉ trên áp dụng cho công chức viên chức, song Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khuyến khích doanh nghiệp áp dụng cho người lao động.
Và báo trước ít nhất 30 ngày, các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên phải sắp xếp bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, phục vụ tổ.